Vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện triệt phá, thu giữ tổng số tiền trên 647 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể vào hồi 16 h 45 phút ngày 27 tháng 2, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang trong căn nhà của Hoàng Văn Phí sinh năm 1975.
Trú tại đường Nguyễn Đình Lộc, khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Có 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tổ công tác thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền trên 647 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan khác.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng lúc hỗn loạn, một số đối tượng khác đã bỏ trốn khỏi hiện trường và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.